Cuộc chiến băng đảng ở Haiti đã gia tăng trong những tuần gần đây khi các băng nhóm đối thủ được trang bị vũ khí hạng nặng.
Tiến hành hàng loạt vụ tấn công, bao gồm nhiều cuộc đột kích vào các đồn cảnh sát và sân bay quốc tế.
Theo báo cáo của Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc, hơn 1.500 người đã thiệt mạng trong các vụ bạo lực băng đảng ở Haiti kể từ đầu năm đến nay.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc ghi nhận hơn 4.400 vụ giết người vào năm 2023 và hơn 1.500 vụ tính đến ngày 22 tháng 3 năm nay.
Một số người đã bị giết tại nhà của họ để trả thù vì bị cáo buộc ủng hộ cảnh sát hoặc các băng nhóm đối thủ.
Trong khi nhiều người đã thiệt mạng trên đường phố bởi các tay súng bắn tỉa hoặc trong làn đạn chéo.
Báo cáo mô tả tình trạng bạo lực tình dục tràn lan, bao gồm cả việc phụ nữ bị ép buộc quan hệ tình dục.
Bị bóc lột tình dục với các thành viên băng đảng, hãm hiếp con tin và phụ nữ sau khi phải qua chứng kiến chồng họ bị giết ngay trước mặt họ.
Báo cáo cũng kêu gọi triển khai khẩn cấp phái bộ hỗ trợ an ninh đa quốc gia để hỗ trợ cảnh sát Haiti chấm dứt tình trạng bạo loạn.